Tính đến nay, số ca mắc COVID-19 trên toàn cầu đã vượt mốc 3 triệu người, với hơn 200.000 người tử vong.
Mỹ chiếm khoảng 1/3 số trường hợp mắc bệnh trên toàn cầu.
Trong khi tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng ở châu Âu đang có dấu hiệu hạ nhiệt.
Mỹ ghi nhận hơn 1 triệu ca mắc COVID-19 và hơn 56.800 người tử vong.
Các chuyên gia nhận định số người tử vong do COVID-19 tại nước này có thể vượt ngưỡng 74.000 người vào tháng 8 tới.
Tại châu Âu, Tây Ban Nha, quốc gia có số ca mắc COVID-19 nhiều thứ hai thế giới.
Trong 24 giờ qua, ghi nhận thêm hơn 1.300 trường hợp nhiễm mới và 301 ca tử vong, giảm so với một ngày trước.
Xu hướng giảm cũng diễn ra tại nhiều điểm nóng dịch bệnh khác ở châu Âu như Italia, Đức, Bỉ, Anh, Pháp trong 24 giờ qua.
Tại châu Á, Singapore ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 trong ngày thấp nhất trong gần 2 tuần qua, với thêm hơn 500 ca mắc mới.
Trong khi đó, Nhật Bản ghi nhận.
Tổng cộng hơn 13.600 ca mắc mới với gần 385 người tử vong.
Nhìn chung, dịch COVID-19 vẫn tiếp tục lây lan tại tất cả các khu vực trên thế giới.
Song với tốc độ lây lan chậm đi do nhiều nước tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt các quy định về giãn cách xã hội.